Nhà nước và các cơ quan, tổ chức tại Việt Nam đã tạo điều kiện thuận lợi để ngài đại sứ hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Ngài Hiroshi Fukada cho rằng trong bối cảnh tình hình chung của khu vực và thế giới.
Nhật Bản và Việt Nam cần thắt chặt quan hệ hợp tác vì hòa bình và thịnh vượng của nhân dân hai nước.
Cũng như trong khu vực và trên thế giới.
Chủ tịch Ban tư vấn tái cấu trúc doanh nghiệp nhà nước và.
Của cơ quan hợp tác quốc tế Nhật Bản JICA.
Và đoàn cố vấn của JICA Nhật Bản sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, thời gian qua, mối quan hệ Việt Nhật đang phát triển mạnh mẽ.
Trên tinh thần đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và phồn vinh của châu Á đã được thiết lập giữa hai nước.
Nhật Bản tiếp tục là đối tác kinh tế hàng đầu của Việt Nam, là nhà đầu tư trực tiếp lớn thứ hai vào Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, thời gian qua, kinh tế Việt Nam đạt mức tăng trưởng tương đối tốt.
Chính phủ Việt Nam đang thực hiện lộ trình tái cơ cấu nền kinh tế.
Trong đó có tái cơ cấu mạnh mẽ doanh nghiệp nhà nước và các ngân hàng thương mại.
Đây cũng là những vấn đề phức tạp, nhưng nếu thành công.
Sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho sự tăng trưởng của kinh tế ở Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng về việc vừa qua trường Đại học Việt Nhật đã đi vào hoạt động.
Coi đây là chứng minh sinh động cho quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Trong quá trình triển khai tái cấu trúc doanh nghiệp nhà nước và ngân hàng thương mại tại Việt Nam trong thời gian tới.
Cũng trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Ousmane Dione.
Giám đốc quốc gia của Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Thủ tướng chúc mừng ông Ousmane Dione.
Chính thức nhận nhiệm vụ giám đốc quốc gia của Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Và cho rằng thời gian qua, Ngân hàng Thế giới đóng vai trò quan trọng đối với Việt Nam.
Quan hệ đối tác tốt đẹp giữa Việt Nam và Ngân hàng Thế giới ngày càng được củng cố và tăng cường.
Theo Thủ tướng, để mối quan hệ đạt được như ngày hôm nay.
Giám đốc quốc gia của Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam là người đặc biệt quan trọng.
Là cầu nối giữa Việt Nam và Ngân hàng Thế giới.
Trước đây, bà Qua Qua là người làm tốt vai trò này.
Do vậy, Thủ tướng mong muốn thời gian tới ông sẽ kế thừa và phát huy hơn nữa.
Những gì bà Qua đã làm để mối quan hệ giữa hai bên tiếp tục phát triển hơn.
Thủ tướng trân trọng đánh giá cao sự hỗ trợ của Ngân hàng Thế giới đối với Việt Nam thời gian qua.
Đặc biệt đánh giá cao, Ngân hàng Thế giới đã hỗ trợ và cùng chính phủ Việt Nam xây dựng báo cáo Việt Nam hai nghìn.
Đề nghị Ngân hàng Thế giới tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong công cuộc phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là trong lĩnh vực xóa đói giảm nghèo, y tế, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Ông Ousmane Dione bày tỏ vui mừng và vinh hạnh làm việc tại Việt Nam.
Chúc mừng Chính phủ và nhân dân Việt Nam đạt được những tiến bộ ấn tượng trong quá trình phát triển đất nước.
Việt Nam cũng là một hình mẫu để nhiều nước đang phát triển học tập, kinh nghiệm, sự hiểu biết về hoạch định chính sách phát triển.
Ông cho rằng Ngân hàng Thế giới sẽ nỗ lực hết sức để đạt được nhiều thành công hơn nữa trong quá trình hợp tác và hỗ trợ Việt Nam.
Tiếp theo phiên họp thường kỳ chính phủ tháng 9 năm 2000.
Hôm nay, trước khi đi nghe báo cáo và thảo luận nội dung về kinh tế xã hội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh những nội dung quan trọng trong xây dựng thể chế, tạo kỷ cương hành chính nói và làm.
Đây là nội dung quan trọng và cũng là động lực để phát triển kinh tế xã hội.
Vì vậy, người đứng đầu cơ quan và các địa phương tiếp tục phải coi việc xây dựng thể chế là nhiệm vụ quan trọng.
Phải rà soát, đánh giá việc thực hiện nhiệm vụ được giao trong phạm vi của mình.
Từ tổ công tác của chính phủ, các bộ, các địa phương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh hoặc Bộ trưởng có quyền thành lập tổ công tác để kiểm tra những việc mà Bộ trưởng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố đã kết luận để xem những nội dung đã kết luận có được thực hiện hay không.
Sau kiểm tra phải xử lý những trường hợp không thực hiện, tạo kỷ cương hành chính nói và làm.
Về tình hình kinh tế xã hội tháng 9 và 9 tháng đầu năm đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tăng trưởng GDP quý sau cao hơn quý trước.
Để hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội năm 2016, Bộ Kế hoạch và Đầu tư kiến nghị tiếp tục thực hiện các biện pháp.
Bảo đảm ổn định kinh tế vĩ mô và kiểm soát lạm phát, thúc đẩy các hoạt động đầu tư sản xuất kinh doanh.
Thúc đẩy xuất nhập khẩu và tiêu dùng trong nước.
Sáng nay tiếp tục phiên họp thứ tư, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về công tác giải quyết khiếu nại tố cáo của công dân năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo báo cáo của Chính phủ, trong năm qua, các cơ quan hành chính nhà nước đã giải quyết 29.117 trên 37.039 vụ việc khiếu nại, tố cáo thuộc thẩm quyền.
Số lượng khiếu nại tố cáo vẫn còn nhiều, nhiều vụ việc cũ chưa giải quyết xong lại phát sinh khiếu nại tố cáo mới.
Tuy nhiên, báo cáo của chính phủ chưa nêu được có bao nhiêu vụ giải quyết đúng, bao nhiêu vụ giải quyết sai.
Khiếu kiện vượt cấp tăng, giảm ở những địa phương và lĩnh vực nào?
Việc giải quyết có bảo đảm thời hạn theo luật định không và trách nhiệm của cơ quan có thẩm quyền ra sao?
Việc thi hành quyết định giải quyết khiếu nại, quyết định xử lý tố cáo của các cơ quan nhà nước so với năm 2015 tăng hay giảm.
Buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục cho ý kiến về nghị quyết chuyên đề hiệu quả thực hiện chính sách, pháp luật về phát triển khoa học và công nghệ.
Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Sáng nay, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương và đoàn đại biểu Quốc hội đơn vị tỉnh Quảng Bình đã có buổi tiếp xúc cử tri tại xã Võ Ninh, huyện Quảng Ninh.
Tại buổi tiếp xúc, đồng chí Nguyễn Văn Bình đã ghi nhận những ý kiến kiến nghị của cử tri về giải pháp thiết thực và lâu dài để giải quyết hậu quả của sự cố môi trường do công ty Formosa Hà Tĩnh gây ra.
Hỗ trợ ngư dân tái cơ cấu lại ngành nghề sản xuất để ổn định cuộc sống, giải quyết dứt điểm chế độ đối với người có công, chế độ phụ cấp cho cán bộ cấp xã.
Các ý kiến của cử tri sẽ được đoàn tổng hợp trình Quốc hội và chuyển các cơ quan liên quan xem xét, giải quyết trong thời gian sớm nhất.
Hôm nay ngày 4 tháng 10, cùng với nhiều địa phương trên cả nước, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Năm năm ngày toàn dân phòng cháy chữa cháy và 10 năm ngày thành lập lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố.
Đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dự.
Từ năm 2006 đến nay, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh và các lực lượng phòng cháy chữa cháy tại chỗ của các cơ sở đã dập tắt 13.000 vụ tai nạn.
Sự cố về cháy nổ và cứu nạn cứu hộ, cứu sống hàng trăm người và bảo vệ khối lượng tài sản hàng chục ngàn tỷ đồng.
Kỷ niệm 55 năm ngày truyền thống của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy là dịp để cảnh sát phòng cháy chữa cháy Thành phố Hồ Chí Minh đánh giá lại những kết quả đạt được.
Đồng thời nêu cao tinh thần sẵn sàng chiến đấu, kiên quyết không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, bảo đảm an toàn cháy nổ trên địa bàn.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sẽ tiếp tục chỉ đạo thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Tập trung thực hiện hiệu quả nghị quyết số 19, khắc phục các bất cập, nâng cao chất lượng thể chế, thực hiện quyết liệt các khâu đột phá chiến lược.
Trong đó có hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đây là báo cáo của Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng trong buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2016 diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Tại cuộc họp, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã thông báo về kết quả của phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 9 năm 2016 diễn ra trong 2 ngày.
Mùng 3, mùng 4 tháng 10 với 22 nội dung khác nhau. Trong đó ngày đầu tiên, Chính phủ họp về xây dựng thể chế, ngày thứ hai họp về kinh tế xã hội, phát triển doanh nghiệp chuyển biến tích cực.
Trong 9 tháng, có 81.451 doanh nghiệp thành lập mới với số vốn đăng ký hơn 629.000 tỷ đồng.
Tăng hơn 19% về số doanh nghiệp và tăng khoảng 50% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ.
Trả lời câu hỏi của báo chí về vấn đề ép doanh nghiệp, hình thành lợi ích nhóm và tiêu cực.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ nhận định thực tế là có chỗ này chỗ kia gây khó dễ cho doanh nghiệp, tỷ lệ phần trăm trong dự án.
Chính vì thực tế này mà Thủ tướng đã chỉ đạo tất cả mọi việc cần công khai để ngăn chặn lợi ích nhóm, nhũng nhiễu doanh nghiệp.
Bộ trưởng Dũng khẳng định nếu phản ánh của báo chí và doanh nghiệp có chứng cứ xác đáng thì các cơ quan và cá nhân gây nhũng nhiễu doanh nghiệp sẽ phải chịu trách nhiệm trước chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Về việc Trịnh Xuân Thanh trốn thoát, Bộ trưởng Mai Tiến Dũng khẳng định không có sự bao che tiếp tay trên bởi đây là quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị.
Mà chúng ta khẳng định với nhau rằng là không có cái sự bao che tiếp nối, dung túng để Trịnh Xuân Thanh chạy trốn.
Về việc cá chết tại Hồ Tây.
Ông Mai Tiến Dũng nhận định đây là sự kiện xưa nay chưa hề có.
Với diện tích trên 500 hectare với 24 cửa xả xuống Hồ Tây thì các cơ quan chức năng đang tiến hành làm rõ nguyên nhân.
Với 24 cái cửa xả xuống Hồ Tây thì ngay sau khi mà có hiện tượng cá chết thì đồng chí Chủ tịch Ủy ban thành phố Hà Nội thì cũng đã trực tiếp kiểm tra.
Và đồng chí Thủ tướng Chính phủ cũng giao cho Hà Nội vấn đề kiểm tra và tìm xác nhận các nguyên nhân cá chết để báo cáo Thủ tướng. Thế và ngày hôm qua, sáng nay thì Phó Thủ tướng.

Cảnh sát tài chính thành phố Rieti mới đây đã phát hiện hai vụ lừa đảo quyên góp gây quỹ trên danh nghĩa hỗ trợ cho những nạn nhân ở thị trấn Amatrice, vùng bị thiệt hại nặng nề nhất trong trận động đất rạng sáng ngày 24 tháng 8.
Cơ quan chức năng cho biết một công ty thương mại điện tử đã quảng cáo bán trên mạng vòng đeo tay có dòng chữ vì Amatrice và biểu tượng của thành phố này với cam kết tất cả số tiền thu được trong tháng 9 sẽ dành để ủng hộ thành phố Amatrice.
Mỗi chiếc vòng có giá 29 euro, chưa tính 6 euro tiền vận chuyển. Tuy nhiên, cảnh sát tài chính xác minh rằng tất cả hoạt động của công ty này là trái phép và không đúng với lời quảng cáo.
Hoạt động lừa đảo thứ hai núp dưới dạng một lá thư kêu gọi quyên góp tài chính thông qua một tài khoản để xây dựng lại một vườn trẻ ở Amatrice.
Trong khi đó, chính quyền Amastris khẳng định không tiếp nhận bất cứ đề nghị quyên góp nào có hình thức trên.
Trong khi thảm họa này kéo theo những hậu quả nặng nề về người và vật chất, nhiều cá nhân và tổ chức tội phạm đã lợi dụng để thu lợi bất minh.
Lực lượng vũ trang cách mạng Colombia thông báo họ vẫn sẽ duy trì lệnh ngừng bắn song phương.
Bất chấp việc trước đó, các cử tri Colombia đã bác bỏ thỏa thuận hòa bình giữa chính phủ nước này và Pháp nhằm chấm dứt cuộc xung đột vũ trang kéo dài 52 năm qua.
Thủ lĩnh nhóm này còn cho biết họ sẵn sàng sửa đổi thỏa thuận hòa bình với chính phủ Colombia.
Trong một tuyên bố chính thức, FARC khẳng định các chiến binh của mình trên toàn đất nước sẽ giữ nguyên lệnh ngừng bắn hoàn toàn như một việc làm cần thiết để giảm bớt nỗi đau cho các nạn nhân của cuộc xung đột, đồng thời là hành động tôn trọng thỏa thuận được ký kết với chính phủ quốc gia.
Thất bại bất ngờ của cuộc trưng cầu ý dân trong ngày 2 tháng 10 vừa qua đã đưa Colombia vào tình thế không chắc chắn và buộc Tổng thống Juan Manuel Santos phải tìm kiếm các thỏa thuận với các lực lượng chính trị khác nhau, bao gồm cả phe đối lập, để cố gắng cứu thỏa thuận hòa bình.
Vài giờ sau khi cuộc trưng cầu ý dân có kết quả, ông Santos cũng thông báo sẽ vẫn duy trì lệnh ngừng bắn song phương với FARC.